Tối qua, đoàn công tác gồm 33 bác sĩ, điều dưỡng của thành phố Hải Phòng đã đến thành phố Đà Nẵng để hỗ trợ nhân lực chống dịch COVID-19.
Ngay sau lời kêu gọi của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, mong muốn nhận được sự hỗ trợ về nhân lực ngành y tế cho cuộc chiến chống Covid-19.
Thành phố Hải Phòng đã cử 33 bác sĩ điều dưỡng vào tiếp viện, đồng thời hỗ trợ Đà Nẵng 5 tỷ đồng để chống dịch.
Đội ngũ y bác sĩ của thành phố Hải Phòng đã đến Đà Nẵng vào tối qua và đã sẵn sàng tham gia công tác khám chữa bệnh từ hôm nay.
Đây là những y bác sĩ có chuyên môn cao và nhiều kinh nghiệm đến từ các bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp, Bệnh viện Kiến An, Bệnh viện Phụ sản.
Ngành y tế cũng đã tổng hợp cái danh sách của cán bộ y tế mà cũng xung phong đấy.
Thì cũng đưa vào Đà Nẵng những.
Đội mà bác sĩ mà cũng hết sức là tinh nhuệ ở các cái chuyên ngành như hồi sức cấp cứu, bệnh nhiệt đới, rồi nội hô hấp để vào hỗ trợ Đà Nẵng.
Với cái tinh thần xung phong thì anh em vào Đà Nẵng thì cũng hết sức là cảm thấy vinh dự và hạnh phúc để có thể cùng với Đà Nẵng chia lửa để điều trị cho những bệnh nhân mắc bệnh.
Đà Nẵng và Hải Phòng là hai.
Thành phố mà có truyền thống kết nghĩa từ thời chiến tranh đến thời hòa bình này.
Nên khi vào Đà Nẵng rồi, với cái tinh thần quyết tâm cao, xung phong thì anh em cũng hết sức là cảm thấy vinh dự.
Với tinh thần đoàn kết và quyết tâm cao, đoàn y bác sĩ của thành phố Hải Phòng sẽ ở lại Đà Nẵng cho đến khi hết dịch.
Và sẽ tiếp tục hỗ trợ thêm nhân lực nếu tình hình dịch còn phức tạp.
Những ngày qua, Bộ Y tế và các y bác sĩ ở bệnh viện Bạch Mai, Chợ Rẫy, Trung ương.
Huế cũng đã đến Đà Nẵng để hỗ trợ tích cực trong công tác chống dịch.
Tỉnh Bình Định cũng đã có công văn đáp trả và đang sắp xếp cho nhân sự để lên đường đến tâm dịch giúp sức cho Đà Nẵng.
Sáng nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Kon Tum phối hợp với Công an thành phố Kon Tum.
Đã làm việc với một người phụ nữ 29 tuổi, trú tại phường Thắng Lợi, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Để xác minh, làm rõ và xử lý hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8 năm 2020, người này đã đăng tải lên Facebook cá nhân của mình với nội dung.
Con nhỏ Đắc Hà xét nghiệm lần 2 dương tính rồi.
Nội dung này đã nhận được rất nhiều lượt bình luận, chia sẻ và gây hoang mang trong dư luận.
Nhất là trên địa bàn huyện Đắc Hà và thành phố Con Tum.
Tại cơ quan công an, người phụ nữ này đã thừa nhận.
Do thiếu hiểu biết và chủ quan không chịu tìm hiểu xác minh lại thông tin thấy được trên mạng xã hội.
Nên đã vội vàng đăng tin gây tâm lý hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Sau khi làm việc với cơ quan công an, tôi rút ra kinh nghiệm.
Sau này đăng tin không được đăng thông tin không đúng sự thật.
Chỉ tin vào những thông tin do báo công an, Bộ Y tế.
Tôi khuyên mọi người.
Nên tìm hiểu trước khi đăng một thông tin gì lên Facebook.
Hiện vụ việc đang được cơ quan an ninh củng cố hồ sơ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.